Thưa quý vị, nhằm nâng cao nghiệp vụ và chuẩn bị đầy đủ các điều kiện, sẵn sàng xử lý sự cố trên lưới điện trong mùa thiên tai, bão lũ năm nay.
Sáng nay, tỉnh Lào Cai đã tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, xử lý sự cố, an toàn, viễn thông và công nghệ thông tin năm 2024.
Ban chỉ huy cuộc diễn tập đã đưa ra 5 tình huống dạng sự cố và một tình huống cứu hộ cứu nạn.
Sự cố giả định là do ảnh hưởng của mưa lớn kèm theo rông lốc sạt lở đất đã làm đứt dây, gãy đổ cột điện.
Sự cố do ảnh hưởng của môi trường bụi bẩn gây phóng điện bề mặt sứ cao thế.
Với phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng, công tác chuẩn bị đã được các đơn vị tham gia chuẩn bị chu đáo.
Đưa ra các phương án xử lý sự cố tối ưu theo đúng các quy trình và bảo đảm cung cấp điện trở lại trong thời gian sớm nhất.
Cuộc diễn tập nhằm đánh giá khả năng quản lý, điều hành lưới điện và sẵn sàng ứng phó với thiên tai của các đơn vị trực thuộc ngành điện tỉnh Lào Cai.
Qua đó sẽ tiết giảm tối đa thiệt hại do thiên tai mưa bão gây ra.
Tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác.
Trưa nay, một vụ cháy lớn xảy ra tại cơ sở chứa vật dụng nằm trên đường Vũng Thùng 9, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Ngọn lửa bốc lên từ các vật liệu dễ cháy như là phi nhựa, xốp, lốp cao su trong kho và có dấu hiệu lan sang khu vực quanh đó.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Đà Nẵng và đội Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu hộ cứu nạn Công an quận Sơn Trà.
Đã nhanh chóng điều động nhiều phương tiện cùng hàng chục cán bộ, chiến sĩ có mặt tại hiện trường, triển khai các biện pháp để dập tắt đám cháy.
Do lửa cháy lớn, khói bốc nghi ngút, lực lượng cảnh sát phải chia thành nhiều hướng để phun nước dập lửa, không để xảy ra cháy lan.
Sau hơn một tiếng nỗ lực, ngọn lửa đã được khống chế.
Vụ hỏa hoạn tuy không gây thiệt hại về người, song đã thiêu rụi phần lớn kho cùng nhiều tài sản bên trong.
Hiện, nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra và thống kê thiệt hại.
Sáng nay, tàu SAR 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã đưa một ngư dân bị đột quỵ trên vùng biển Hoàng Sa về Đà Nẵng điều trị.
Trước đó, sáng ngày 8 tháng 4, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã điều tàu SAR 412 ra khơi cấp cứu cho ngư dân này.
Sau khi tiếp cận được tàu QNA 91892 TS và triển khai công tác cấp cứu tại chỗ.
Lực lượng cứu nạn đã chuyển nạn nhân lên tàu SAR 412 để đưa chăm sóc y tế chuyên khoa.
Khoảng 6 giờ sáng nay, nạn nhân đã được đưa về Đà Nẵng, chuyển viện địa phương tiếp tục điều trị.